Tình hình dịch bệnh Covid-19 hiện nay cơ bản đã được kiểm soát.
Tuy nhiên, nếu như mỗi người dân vẫn chủ quan thì dịch bệnh rất có thể sẽ bùng phát trở lại.
Đặc biệt, việc tập trung đông người sẽ làm tăng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Một trong số đó là các khu công nghiệp, nơi có mật độ công nhân lao động tập trung lớn đến từ nhiều địa phương khác nhau.
Nếu xảy ra bất kỳ dịch bệnh nào nói chung hay dịch Covid nói riêng.
Thì đây có thể là nơi nguy cơ lây lan dịch bệnh nhanh nhất.
Tất cả các quy trình ra vào khu công nghiệp đều được kiểm tra y tế nghiêm ngặt bằng cách đo nhiệt độ thường xuyên.
Rửa tay sát khuẩn trước khi tham gia vào quá trình sản xuất.
Cũng như chạm nắm vào những bề mặt công cộng có nhiều người tiếp xúc.
Công nhân khi ra vào nhà máy xí nghiệp thì đều được trang bị đầy đủ thiết bị bảo hộ.
Đeo khẩu trang trong quá trình làm việc để tránh ảnh hưởng.
Bụi bẩn từ các đồ gia công.
Và đặc biệt là cũng tránh được việc giọt bắn của công nhân lên các sản phẩm.
Sau khi chạm vào những nơi như thế này.
Cần phải khử trùng và ngồi cách xa nhau theo đúng tiêu chuẩn làm việc.
Nhà vệ sinh công cộng tại các nhà máy, xí nghiệp là nơi tiềm ẩn nhiều dịch bệnh nhất.
Chính vì vậy, phải thường xuyên được lau dọn.
Rèn luyện thói quen rửa tay với xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Với nồng độ cồn trên 60% để đảm bảo an toàn vệ sinh cá nhân.
Khu vực nhà ăn cũng là nơi nguy cơ tiềm ẩn nhiều dịch bệnh và vi khuẩn.
Virus có thể xâm nhập vào cơ thể thông qua đường ăn uống.
Chính vì thế mà công nhân được bố trí ngồi ăn giãn cách.
Thời điểm hiện tại thì công ty không còn dựng vách ngăn ở trên khu vực nhà ăn nữa.
tuy nhiên thì trong thời gian vừa qua công ty không còn dựng vách ngăn ở trên khu vực nhà ăn nữa

tức là chia thành hai ca ăn cơm để khoảng cách của mọi người trên nhà ăn không quá gần nhau

Và đồng thời công nhân viên cũng phải tuân thủ những yêu cầu công ty đưa ra.
Nếu có một trong những biểu hiện như ho, sốt, đau họng, mệt mỏi, khó thở.
Thì không nên tham gia vào các hoạt động sản xuất.
Báo ngay cho ban quản lý khu công nghiệp.
Hoặc số điện thoại 1900 9095 của Bộ Y tế để được tư vấn và đến cơ sở y tế khám và điều trị.
Cài đặt ứng dụng Bluezone để cảnh báo nếu bạn đã tiếp xúc gần với người nhiễm COVID-19, giảm thiểu các nguy cơ lây lan trong cộng đồng.
Hãy giữ an toàn cho bạn và chúng ta trước đại dịch Covid-19 bằng thông điệp 5K.
Giữ khoảng cách với người khác, luôn đeo khẩu trang nơi công cộng.
Khử khuẩn, giữ vệ sinh những nơi thường tiếp xúc, không tụ tập đông người.
Và khai báo y tế.
An toàn lao động mùa Covid-19, nghiêm túc tuân thủ để bảo vệ bản thân, gia đình và xã hội.